Thưa quý vị, sáng ngày 13 tháng 5 tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hà Nội trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm ngày sinh đồng chí Đào Duy Tùng.
Hai mươi tháng 5 năm 1924, 20 tháng 5 năm 2024, người con ưu tú của thủ đô.
Người chiến sĩ cộng sản xuất sắc, nhà lãnh đạo cấp cao của Đảng với tư duy đổi mới mạnh mẽ.
Lễ kỷ niệm vinh dự đón nhận lãng hoa chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng chí Đào Duy Tùng sinh ngày 20 tháng 5 năm 1924 trong một gia đình nhà nho yêu nước tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Truyền thống gia đình, truyền thống cách mạng của quê hương Cổ Loa Đông Anh đã hun đúc nên phẩm chất cao đẹp.
Trí tuệ, tài năng của nhà lãnh đạo cấp cao, nhà tư tưởng lý luận xuất sắc của Đảng ta.
Hơn nửa thế kỷ hoạt động cách mạng, lần lượt qua các cương vị lãnh đạo từ cơ sở, huyện, tỉnh.
Đến lãnh đạo cấp cao của Đảng là Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên.
Bí thư, trong bất kỳ hoàn cảnh và cương vị công tác nào, đồng chí Đào Duy Tùng cũng luôn giữ gìn phẩm chất của người cộng sản.
Cần, kiệm, liêm, chính, trí công vô tư, trung thực, khiêm nhường, làm hết mình, sống giản dị, nghĩa tình và gần gũi với mọi người.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng và nhân dân giao phó.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, đồng chí Đào Duy Tùng là nhà lãnh đạo công tác tư tưởng.
Lý luận xuất sắc của Đảng giai đoạn trước và trong thời kỳ đổi mới.
Suốt quá trình công tác trên lĩnh vực tư tưởng lý luận của Đảng từ năm 1955 đến năm 1998.
Trong những bước ngoặt của cách mạng, đặc biệt là trước những khó khăn thử thách lớn của đất nước khi bước vào thời kỳ đổi mới.
Đồng chí luôn thể hiện rõ phẩm chất cách mạng với tư duy đổi mới, sáng tạo, khoa học, trách nhiệm cao với Đảng, với nhân dân.
Đồng chí cũng là một trong những người trực tiếp tham gia xây dựng đường lối đổi mới từ những năm một nghìn chín trăm.
Từ các lần khoán thử ở Vĩnh Phúc, Hải Phòng, khoán 100 rồi khoán 10.
đến cương lĩnh đổi mới năm 1991.
Nhân dịp này, đồng chí Đinh Tiến Dũng kêu gọi toàn Đảng bộ, mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Và các tầng lớp nhân dân thủ đô tiếp tục phát huy cao độ tinh thần yêu nước và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ý chí tự lực tự cường và khát vọng vươn lên, học tập và noi theo gương sáng của các thế hệ đi trước.
Trong đó có đồng chí Đào Duy Tùng, để viết tiếp những trang sử hào hùng của thủ đô.